Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ninh vừa phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên cùng một số đơn vị liên quan triệt phá đường dây hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng SFX Capital.
Qua khai thác dữ liệu hệ thống SFX, bước đầu cơ quan công an xác định có 18.000 tài khoản tham gia cá cược trên sàn SFX do đường dây của đối tượng Đào Minh Sáng.
Tại Quảng Ninh, tiến hành kiểm tra một địa điểm văn phòng chi nhánh sàn SFX tại thành phố Hạ Long, cơ quan công an đã triệu tập 10 đối tượng có liên quan, trong đó có 2 đối tượng đại lý giữ vai trò tổ chức đánh bạc và 8 đối tượng người chơi tham gia sàn SFX giữ vai trò con bạc.
Qua đấu tranh, cơ quan công an tiến hành.
Bắt giữ khẩn cấp 4 đối tượng đều trú tại thành phố Hạ Long, thu giữ 10 điện thoại di động.
Năm máy tính, một thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên không gian mạng.
Lập nick Facebook giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Trung Hiếu trú tại thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Khoảng tháng 3 năm 2022, Hiếu lập nick giả, đăng các bài giao bán máy xúc giá cạnh tranh từ Lào về Việt Nam.
Khi có khách hỏi mua máy, đối tượng yêu cầu đặt cọc từ 20 đến 30% giá trị và hứa hẹn từ 7 đến 10 ngày.
Sau khi nhận tiền sẽ chuyển xe về Việt Nam để giao.
Sau khi nhận được tiền cọc, Hiếu không giao xe như đã hứa, chiếm đoạt luôn số tiền của khách.
Đến tháng 5 năm 2022, Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 14 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố.
Với tổng số tiền là trên 7,3 tỷ đồng.
Chỉ vì tin lời rủ dê của người quen sang Campuchia.
Làm việc nhẹ nhàng mà lương lại cao, cho nên một nhóm người lao động ở huyện miền núi Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị sập bẫy, phải nộp tới 10.000 đô la Mỹ mỗi người để mau chóng trở về quê hương.
Phóng sự ngay sau đây do nhóm phóng viên ANTV tại Bắc Giang thực hiện.
Từ Campuchia trở về nhà, vợ chồng anh Cường, chị Nguyên ở xã Chù Hữu, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Vẫn chưa hết hoảng sợ.
Chỉ vì nghe theo lời người thân nói sang Campuchia làm việc nhàn mà thu nhập cao.
Nên đầu năm nay, hai vợ chồng anh chị đã quyết định sang đất nước này.
Tại đây, hai vợ chồng đã học, làm việc tại một casino.
Tuy nhiên, sau một tháng học việc, nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Và thời gian làm việc vất vả, áp lực nên vợ chồng anh Cường đã xin thôi việc.
Và họ chỉ được trở về nhà khi nộp 20.000 đô la Mỹ cho các đối tượng.
Mức lương thì đầu tiên là sang khởi điểm của bên đấy là được 10.000, 1.000 USD một tháng.
Chưa tính phần trăm.
Công việc thì cũng chỉ là thao tác ở trên máy tính thôi.
Cũng đơn giản nên là cũng muốn sang thử thách công việc nhưng mà nó không như mình mong muốn.
Cho nên là sang đấy được thử việc được một tháng thì cảm thấy công việc không phù hợp nữa mình xin về.
Cùng đi với vợ chồng anh Cường, chị Nguyên trong đợt đó còn có 6 người thân quen họ hàng.
Trên địa bàn huyện Lục Ngạn và một số người ở miền Nam.
Phần lớn đều không chịu được sức ép làm việc khoảng 15 tiếng mỗi ngày.
Với công việc mang tính lừa đảo.
Việt Nam Campuchia là một cái hành lang. Qua bên đó.
Mình sẽ làm những công việc trên mạng, làm công việc công nghệ cao đấy.
Tham gia để kéo mọi người vào để chơi những trò cờ bạc trên mạng và lừa đảo trên mạng.
Chứng khoán, những cái app cho vay tiền, nói chung là toàn những trò lừa đảo thôi.
Muốn trở về quê hương, không có cách nào khác ngoài việc nộp tiền như yêu cầu của các đối tượng.

Đã được về nhà, nhưng không biết đến bao giờ vợ chồng anh Cường, chị Nguyên và những người lao động khác.
có thể chấp chiều dành dụng để trả được hết số nợ trên

Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân khi có ý định mà tìm việc làm, đặc biệt là sang các nước như nước Campuchia để lao động thì hãy tìm hiểu và liên hệ qua.

Bị các đối tượng lợi dụng vào cái sự không hiểu biết đã ký hợp đồng.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã tham mưu chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh.
Tích cực tuyên truyền về hệ lụy có thể xảy ra đối với công dân Việt Nam đi sang nước ngoài làm việc chui.
Đồng thời đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa, đấu tranh tội phạm mua bán người.
Nhận được tin báo, nhiều xe ô tô khi dừng đỗ ven đường đã bị mất tài sản giá trị.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Đức Thắng và Nguyễn Văn Đắc cùng chú tại huyện Trảng Bom.
Tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 18 tháng 5, Đắc chở Thắng bằng xe máy đi dọc tuyến đường lên Tây Nguyên.
Tìm kiếm các xe ô tô dừng đỗ ven đường để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 5, tại xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Phát hiện chiếc xe ô tô bán tải đang dừng đỗ ven đường.
Đắc dùng dụng cụ mang theo mở cửa xe, trộm hai chiếc điện thoại di động.
Đến dạng sáng cùng ngày tại phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa.
Hai đối tượng tiếp tục đột nhập một xe ô tô tải lấy trộm túi xách bên trong có 170 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra đến 1 giờ ngày 20 tháng 5, công an thành phố Gia Nghĩa phối hợp với công an xã Phước Hòa.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương bắt giữ Đắc và Thắng khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Thu giữ 170 triệu đồng, một xe mô tô, 6 điện thoại di động cùng với các dụng cụ gây án.
Đắc là đối tượng đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đã triệu tập Vũ Trọng Đam, sinh năm 1988.
Trú tại huyện Thanh Trì, đây là người đàn ông đã hành hung bé gái 4 tuổi.
Tại khu vui chơi ở khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai đến trụ sở để làm rõ.
Vụ việc xảy ra vào ngày bảy tháng 6.
Tại một nhà sách thuộc phường Hoàng Liệt, theo hình ảnh từ camera giám sát ghi lại.
Tại khu vui chơi trong nhà sách, một cháu bé 4 tuổi vô tình ném trúng quả bóng vào mặt người đàn ông đeo kính cận.
Sau đó người đàn ông này đã dùng tay tát và đánh vào người khiến cho bé gái hoảng loạn.
Còn liên quan đến vụ việc người mẹ khai tử con ruột khi con vẫn còn đang sống.
Ubnd tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với người mẹ.
Và yêu cầu các cơ quan chức năng hủy bỏ.
Giấy chứng tử đã cấp.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định xử phạt bà Trần Thị Ngọc Phượng.
Tuổi, chú phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, 15 triệu đồng.
Về hành vi làm thủ tục đăng ký khai tử cho người còn sống.
Đồng thời kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột thu hồi, hủy bỏ giấy chứng tử đã cấp.
Trước đó vào ngày 11 tháng 5, bà Phượng đến Ủy ban Nhân dân phường Tân An xin cấp giấy chứng tử.
Cho con trai 3 tuổi mà nguyên nhân xuất phát từ việc bà Khượng không muốn cho người chồng cũ gặp con trai.
Nghi ngờ con mình chết là không đúng sự thật nên bố của cháu bé đã đến cơ quan công an trình báo.
Khi làm việc với cơ quan công an, bà Phượng khai con mình vẫn còn sống và đang gửi ở nhà người quen.
Tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng cùng với người nhà đã đến huyện Đắc Minh đón cháu bé về.
Và giao cho người bố để chăm sóc.
Về phòng chống quấy rối tình dục tại nơi làm việc đang thu hút sự quan tâm của dư luận. Liệu có phù hợp và phát huy hiệu quả khi đưa vào cuộc sống? Vào ngày 12 tháng 6 tới, Thủ tướng Chính phủ sẽ đối thoại với công nhân lao động.
Lắng nghe nguyện vọng, đề xuất liên quan đến việc làm, đời sống.
Thưa quý vị, mới đây Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp cùng với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã hoàn thiện dự thảo Bộ Quy tắc ứng xử.
Về phòng chống quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Bộ quy tắc được xem là công cụ hướng dẫn thực hiện việc phòng chống quấy rối tình dục.
Trong các doanh nghiệp được khuyến nghị áp dụng cho tất cả các loại hình doanh nghiệp.
Đơn vị sử dụng lao động, dù sản xuất hay kinh doanh dịch vụ.
Cả khu vực công và khu vực tư nhân, bất kể quy mô.
Và ngay sau khi được đưa ra xin ý kiến, bộ quy tắc này đã thu hút được nhiều sự quan tâm.
Ba hình thức quấy rối tình dục tại nơi làm việc được dự thảo Bộ Quy tắc ứng xử chỉ ra.
Đó là quấy rối tình dục bằng hành vi mang tính thể chất.
Quấy rối tình dục bằng lời nói và quấy rối tình dục phi lời nói.
Trong đó có không ít hành vi được nêu ra trong dự thảo khiến nhiều người băn khoăn.
Như nhìn gợi tình hay nháy mắt liên tục.
Trên thực tế, khó xác định và dễ gây hiểu nhầm.
Hiện nay, các quy định hiện hành liên quan đến quấy dối tình dục tại nơi làm việc còn chưa cụ thể.
Thiếu văn bản, tài liệu hướng dẫn.
Dẫn đến nhiều khó khăn khi xử lý.
Bởi vậy, việc cụ thể hóa khái niệm quấy rối tình dục một cách đầy đủ, thống nhất.
Làm cơ sở để áp dụng các chế tài được đa số người dân đồng tình ủng hộ.
Đầu tiên là mình là một người nữ giới.
Thì cái việc mà bị quấy rối văn phòng chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng khá là nhiều.
Đến cái công việc cũng như là cuộc sống.
Thì cái việc ra đời được cái bộ quy tắc này.
Thì nó sẽ làm rõ hơn những cái hành động, những cái hành vi cử chỉ hay là những cái gọi là trá hình.
Thì nó sẽ làm rõ hơn thì cái việc bảo vệ được cái quyền lợi của các bạn nhân viên.
Trong khi làm việc trong công ty thì nó sẽ tốt hơn.
Đây là một bộ quy tắc rất là cần thiết.
Nó sẽ nêu ra được các cái cử chỉ hành vi nào là đáng bị lên án.
Hoặc là đáng phải cần phải là tránh hoặc là những cái.
Để cho mọi người đều có thể biết được, nắm rõ được các cái hành vi của chị đó.
Bên cạnh đó, bộ quy tắc này cũng yêu cầu người sử dụng lao động.
Phải ban hành các quy định nhằm thúc đẩy, thực hiện và giám sát.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật về quấy rối tình dục.
Để đưa vào nội quy lao động, thỏa ước lao động tập thể.
Hoặc các quy chế, quy định hợp pháp khác của doanh nghiệp.
Dự thảo đang được lấy ý kiến và dự kiến sẽ được ban hành.
Trong quý 2 hoặc quý 3 năm 2024.
Việc xây dựng bộ quy tắc về phòng chống quấy rối tình dục.
Tại nơi làm việc là điều hết sức cần thiết.
Không chỉ góp phần làm tăng tính hiệu quả của các quy định pháp luật.
Trong vấn đề này mà còn hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Trong việc phòng chống quấy rối tình dục.
Một cách dễ dàng thuận lợi hơn.
Nhưng một vấn đề mà chúng ta cần phải đặt ra đó là.
Làm thế nào mà để bộ quy tắc này khi đi vào cuộc sống?
Sẽ thực sự phát huy được hiệu quả của nó.
Thì tiếp theo trong một vấn đề chính sách vào ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với tiến sĩ Khuất Thu Hồng.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Xã hội.
Trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ Khuất Thu Hồng.
đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình của hoa an dân
Theo tiến sĩ thì có cần thiết hay không phải cụ thể hóa khái niệm?
Quấy rối tình dục tại nơi làm việc với các nhận dạng và mô tả cụ thể.
Bộ quy tắc ứng xử nó định nghĩa thế nào là quấy rối tình dục.
Tại nơi làm việc này, về thể chất như thế nào này.
Về tinh thần như thế nào này, về tình dục.
Về các cái hành vi khác là như thế nào này.
Thế thì nó giúp cho người lao động hiểu được là.
Hành vi này là quấy rối tình dục đây.
Nếu mà bạn là đối tượng của những hành vi như vậy.
Thì bạn có cơ sở để bạn báo cáo.
Lên người có trách nhiệm.
Hoặc là có ai đó mà có cái thói quen.
Có những hành vi tương tự như vậy.
Thì cũng phải kiểm soát lại bản thân mình.
Và có những cái việc mà kiềm chế hoặc là tránh.
Không thực hiện những hành vi như vậy để mình không vi phạm.
Gần đây thì cũng có rất là nhiều những ý kiến.
Xung quanh về những cái quy định là thế nào.
Là hành vi quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Chẳng hạn như là nháy mắt liên tục.
Hay là cái nhìn gợi tình, cử chỉ ngón tay, vân vân.
Thực ra thì cái bộ quy tắc ứng xử này đang.
Trong cái thời kỳ gọi là soạn thảo hoàn thiện.
Thì chắc chắn là về những vấn đề từ ngữ.
Tôi nghĩ là cái ban soạn thảo chắc là sẽ hoàn thiện tiếp.
Nhất là sau khi có những ý kiến của dư luận như vậy.
Thế thì cái việc làm tiếp tục của ban soạn thảo.
Là phải hoàn thiện về mặt ngôn ngữ.
Làm sao nó gần gũi hơn, nó dễ hiểu hơn.
Đối với tất cả mọi người.
Cái quan trọng nhất là hiểu một cách thống nhất.
Về những cái khái niệm đó, đúng không?
Thực tế, việc xử lý các hành vi quấy rối tình dục.
Tại nơi làm việc thường khá là khó khăn.
Vì là nhiều người còn ngại không dám tố cáo.
Không những thế, việc chứng minh các hành vi quấy rối tình dục.
Thì cũng không dễ.
Chúng ta cần phải gỡ khó trong vấn đề này như thế nào thưa tiến sĩ?
Cái việc quấy rối tình dục nó rất là khó xử lý.
Là vì rất là khó có bằng chứng, đúng không?
Không phải lúc nào camera cũng theo dõi bạn 24/7 để.
Để ghi lại tất cả những hành vi.
Mà sau đó chúng ta có thể xét rằng là có phải là hành vi đúng đắn hay không.
Cái điều quan trọng hay là cái chức năng quan trọng của luật pháp.
Hay là của những cái nội quy là để ngăn chặn.
Những cái hành vi sai trái nó không xuất hiện.
Chứ không phải là chỉ để là đợi nó xảy ra rồi mới xử lý.
Thế thì có cái bộ quy tắc ứng xử này thì nó giúp cho chúng ta điều chỉnh cái hành vi của chúng ta.
Ngay từ ban đầu.
Để không ai thực hiện hành vi đấy nữa.
Thì nó sẽ giảm đi tất cả những chuyện phiền toái sau này.
Và nó bảo vệ cái môi trường làm việc của chúng ta.
An toàn, lành mạnh, văn minh.
Dự thảo Bộ Quy tắc ứng xử về phòng chống quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Cũng đưa ra cho doanh nghiệp một số các cái hướng xử lý.
Tùy vào mức độ thì có thể xử lý như là.
Xin lỗi, nhắc nhở, khiển trách hay sa thải.
Theo tiến sĩ, những biện pháp xử lý này đã phù hợp với thực tiễn.
Và phù hợp cho doanh nghiệp thực hiện hay chưa?
Và liệu có đủ sức răn đe hay không?
Tôi nghĩ là phù hợp hay không, đủ sức răn đe hay không.
Thì nó tùy thuộc vào cái thái độ, cái nhận thức của chúng ta.
Về cái tầm quan trọng của cái việc đó, đúng không?
Nếu mà bạn cho rằng là quấy rối tình dục.
Nó là một yếu tố rất là quan trọng.
Đối với cái môi trường làm việc.
Đối với cái năng suất của người lao động.
Cũng như là cái mối quan hệ.
Tại nơi làm việc.
Thì bạn sẽ chuẩn bị để mà.
Ứng phó với tình huống đó một cách rất là nghiêm túc.
Chẳng hạn như bạn có các cái nội quy, những cái quy định.
Bạn có cái hoạt động là.
Tập huấn cho người lao động.
Khi mà họ bắt đầu bước vào.
Cái nơi làm việc lần đầu tiên.
Là thế nào là quấy rối tình dục.
Và cái quy trình của nó là như thế này.
Và cái người lao động phải cam kết.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sẽ đối thoại.
Với công nhân lao động vào ngày 12 tháng 6 tới đây.
dự kiến có khoảng bốn người lao động
500 công nhân lao động tại điểm cầu chính.
Tỉnh Bắc Giang và 63 điểm cầu.
Tại các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tham gia.
Và đây là thông tin mở đầu cụm tin chính sách đáng chú ý.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sẽ đối thoại.
Với công nhân lao động vào ngày 12 tháng 6 tới.
Đây là diễn đàn để đoàn viên, công nhân, lao động.
Được gặp gỡ, bày tỏ tâm tư, nguyện vọng kiến nghị.
Đề xuất những vấn đề liên quan đến việc làm.
đời sống với người đứng đầu chính phủ.
Dự kiến có 4.500 công nhân lao động.
Tại điểm cầu chính tỉnh Bắc Giang.
Và 63 điểm cầu các tỉnh thành phố trực thuộc.
Trung ương và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tham gia.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đề nghị.
Ủy ban nhân dân tp Hcm nghiên.
Cứu, tiếp thu ý kiến của các bộ, các cơ quan.
Sớm trình Hội đồng Nhân dân thành phố.
Xem xét điều chỉnh phí hạ tầng cảng biển.
Trong tháng 7 năm 2022.
Tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền.
Giải thích đến doanh nghiệp, hiệp hội.
Các cơ quan hữu quan.
Để tạo sự đồng thuận khi thực hiện.
Thu phí hạ tầng cảng biển Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
vừa ban hành kế hoạch số một trăm sáu mươi
160 yêu cầu công khai, minh bạch, rõ quy trình.
Xác định cụ thể thời hạn, biện pháp giải quyết.
Và xử lý đối với các dự án.
Vốn ngoài ngân sách có sử dụng đất.
Chậm tiến độ, chậm triển khai.
Xử lý nghiêm, dứt điểm đối với các dự án.
Chậm thực hiện đầu tư, chậm đưa đất.
Vào sử dụng còn tồn đọng.
Các trường hợp cố ý chây ì, tiếp tục vi phạm.
Thì kiên quyết thu hồi các dự án.
Theo quy định của pháp luật.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa yêu cầu các đơn vị hoạt động kinh doanh vận tải bằng.
Ô tô trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thực hiện về bảo dưỡng kỹ thuật, sửa chữa.
Phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Theo đó, đơn vị vận tải, chủ xe, lái xe.
Thực hiện kiểm tra tình trạng hoạt động.
Các chi tiết, hệ thống, tổng thành.
Để đảm bảo an toàn kỹ thuật.
và bảo vệ môi trường của xe cơ giới.
Trước khi tham gia giao thông.
Ngay bây giờ mời quý vị cùng với tôi điểm qua những nội dung nổi bật trên.
Các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Báo Tuổi Trẻ Online đã đăng tải bài viết.
Có nhan đề là nhiều tỉnh miền Tây.
Còn tồn hàng trăm nghìn liều vaccine.
Thông tin từ Bộ Y tế cho hay.
Hiện số vaccine đã cấp phát cho các địa phương.
Chưa sử dụng là gần 7 triệu liều.
Số đã nhập về và chưa cấp phát.
Cũng lên tới hàng chục triệu liều.
Thời gian vừa qua đã có một số tỉnh thành.
Tiêm mũi 3, mũi 4 chậm.
Và nhận vaccine chậm, thậm chí là từ chối nhận thêm vaccine.
Nhiều địa phương ở miền Tây.
Cho biết là tiến độ triển khai.
Tiêm vaccine covid mười chín mũi 3 thời gian qua.
Gặp khó khăn, chậm so với kế hoạch đề ra.
Một phần do người lao động quay trở lại.
Các khu công nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Đông Nam Bộ khác để làm việc.
Một phần là do người dân có tâm lý e ngại.
Chủ quan nên không muốn tiêm mũi thứ ba.
Kiểm toán nhà nước vừa gửi báo cáo.
Kiểm toán chuyên đề về việc huy động quản lý.
Sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19. Thông tin được đăng tải trên báo Vietnamnet. Đối với việc quản lý và sử dụng kit test, Kiểm toán Nhà nước cho biết, theo báo cáo của các bộ.
phòng chống dịch covid mười chín

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và Đô thị số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề là đề xuất thời hạn sử dụng chung cư từ 50 đến 70 năm, cần có quy định cụ thể cho từng loại hình công trình.
Nội dung bài viết đề cập đến việc mới đây Bộ Xây dựng có ý kiến đề xuất về việc quy định thời hạn sử dụng nhà chung cư 50 đến 70 năm tại dự thảo luật nhà ở năm 2014 sửa đổi.
Nhiều ý kiến trái chiều về việc này, tuy nhiên bài học nhãn tiền đối với công tác cải tạo, sửa chữa chung cư, nhà tập thể cũ nên các chuyên gia cho rằng đề xuất trên là phù hợp với tình hình thực tế về quản lý nhà ở tại Việt Nam hiện nay.
Rất nhiều ý kiến chuyên gia cho rằng người dân không nên quá lo ngại về việc khi quy định về thời hạn sử dụng nhà chung cư có hiệu lực sẽ làm mất đi quyền sở hữu tài sản lâu dài.
Bởi căn cứ theo luật nhà ở năm 2014 cho phép được tiếp tục sử dụng nếu như nhà chung cư bảo đảm chất lượng, được bố trí tái định cư tại chỗ hoặc là nơi khác nếu nhà chung cư thuộc diện phá dỡ để cải tạo, xây dựng.
Trước khi đến với những thông tin về dự báo thời tiết chi tiết cho các vùng miền trên cả nước thì mời quý vị cùng với chúng tôi điểm lại những nội dung chính đã phát trong chương trình sáng ngày hôm nay.
Mạng SFX Capital do đối tượng Đào Minh Sáng, chú Hà Nội tổ chức vừa bị lực lượng phối hợp Công an Quảng Ninh, Cục An ninh mạng, Bộ Công an phối hợp triệt phá.
Cơ quan công an xác định có 18.000 tài khoản tham gia cá cược trên sàn SFX với số tiền giao dịch qua sàn từ năm 2019 đến nay lên đến 90 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.160 tỷ đồng.
Lập nick Facebook giả, đăng các bài giao bán máy xúc giá cạnh tranh.
Từ Lào về Việt Nam để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Nguyễn Trung Hiếu, chú thành phố Hà Nội đã bị công an tỉnh Bắc Ninh bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định đến tháng 5 năm 2022, Hiếu đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 14 bị hại ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền trên 7,3 tỷ đồng bằng hình thức nhận tiền cọc từ khách mà không giao xe như đã hứa.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với một số đơn vị liên quan đã hoàn thiện dự thảo bộ.
Quy tắc ứng xử về phòng chống quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Bộ quy tắc được xem là công cụ hướng dẫn thực hiện việc phòng chống quấy rối tình dục trong các doanh nghiệp, được khuyến nghị áp dụng cho tất cả loại hình doanh nghiệp, đơn vị có sử dụng lao động.
Ngày 12 tháng 6 tới, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính sẽ đối thoại với công nhân lao động.
Đây là diễn đàn để đoàn viên, công nhân, lao động được gặp gỡ, bày tỏ tâm tư, nguyện vọng, kiến nghị, đề xuất những vấn đề liên quan đến việc làm, đời sống với người đứng đầu chính phủ.
Dự kiến có 4.500 công nhân lao động tại điểm cầu chính tỉnh Bắc Giang và 63 điểm cầu các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.